Vào lúc 18 giờ hôm nay, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc mới, trong đó có một bệnh nhân nam 6 tuổi, địa chỉ tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh. Như vậy là tính đến thời điểm hiện tại thì Việt Nam đã có 255 ca mắc COVID-19.